Tiếp tục với những thông tin về phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị, sau 3 ngày triển khai, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm vaccine phòng Covid-19.
Cho hơn 350.000 trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, thì trong ngày 30 tháng 10.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức 22 điểm tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Trong đó có 202 điểm tiêm trường học, 10 điểm tiêm cộng đồng và 10 bệnh viện.
Tại 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Kết quả trong ngày đã tiêm được 132.138 trẻ.
Trong đó có 33.718 trẻ từ 16 đến 17 tuổi, 98.420 trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Công tác tổ chức tiêm vaccine covid mười chín diễn ra trật tự, đảm bảo an toàn tiêm chủng.
và an toàn phòng chống covid mười chín.
Ghi nhận 8 trường hợp phản ứng nhẹ sau tiêm, tất cả đều được xử lý kịp thời và ổn định.
Như vậy, từ ngày đầu khởi động chiến dịch, ngày 27 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 10.
Đã tiêm vaccine covid mười chín được 350.516 trẻ, bao gồm 188.541 trẻ từ 16 đến 17 tuổi.
một trăm sáu mươi một chín trăm bảy mươi năm trẻ từ mười hai đến mười năm tuổi có ba mươi năm trường hợp có phản ứng nhẹ sau tiêm
Theo kế hoạch, thành phố dự kiến tiêm vaccine phòng covid mười chín cho khoảng 780 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Ưu tiên tiêm trước cho trẻ từ 16 đến 17 tuổi, sau đó cuốn chiếu dần đến độ tuổi nhỏ hơn.